Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Lê Hữu Đức, 56 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 14 năm tù về tội giết người.
Vào ngày 24 tháng 6 năm 2021, Đức đang ngồi uống rượu tại xã Thừa Đức, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Thì gặp ông Chế Văn Tuấn là anh họ của Đức, trú tại huyện Cẩm Mỹ.
Trong lúc nói chuyện, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó ông Tuấn về nhà, còn Đức tiếp tục đem dao sang nhà ông Tuấn.
Trong lúc hai bên xô xát, ông Tuấn dùng khúc cây đánh Đức thì bị Đức dùng dao đâm tử vong.
Sau đó Lê Hữu Đức đã đến cơ quan công an đầu thú.